Nhiệm vụ chuyên môn của ngành công an, nhiệm vụ chính trị của địa phương cũng như là nhiệm vụ công tác đoàn và phong trào thanh thiếu nhi. Bên cạnh đó, đội ngũ công an chính quy kiêm nhiệm phó bí thư đoàn xã luôn nhận được sự quan tâm, ủng hộ và tạo điều kiện từ cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương cũng như tổ chức đoàn.
Cấp ủy chính quyền đã tạo điều kiện thuận lợi cho đoàn tổ chức các buổi sinh hoạt chuyên đề, các kết nối các mô hình khác như là mô hình về tổ an ninh tự quản.
Thế rồi là thanh niên xung kích, tạo được cái sự gắn kết và gần gũi giữa cái lực lượng công an chính quy với lại thanh niên của xã nhà.
Có ngày càng có cái hiệu quả và phát huy được cái truyền thống của lực lượng công an nhân dân trong cái việc đấu tranh phòng chống tội phạm, đặc biệt là tích cực tham gia của đoàn thanh niên xã.
Chúng tôi cũng thường xuyên là tham mưu tổ chức tập huấn và định kỳ thì đều có những cái định hướng trong cái việc tổ chức các hoạt động đoàn ở cấp cơ sở.
Và gắn với lại nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Thời gian tới thì là trước hết là chúng tôi.
Thì cũng bám sát vào 6 nhiệm vụ trọng tâm mà lãnh đạo công an tỉnh đã đề ra trong năm 2023.
Từ đó là có cái định hướng và phát huy được cái vai trò của tổ chức đoàn cấp cơ sở để tham gia vào cái công tác đảm bảo an ninh trật tự để phục vụ các cái nhiệm vụ trọng tâm mà công an tỉnh đã đề ra.
Thấm nhuần lời bác dạy, lúc dân cần, lúc dân khó có công an, và đâu cần thanh niên có, việc gì khó có thanh niên.
Thanh niên Công an Nhân dân đã và đang phát huy vai trò và trách nhiệm.
Của mình trong nhiều nhiệm vụ công tác, góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ trong tình hình mới.
Với hiệu quả của việc triển khai chủ trương giới thiệu công an chính quy tham gia ban chấp hành, ban thường vụ và giữ chức phó bí thư đoàn cấp xã.
Nhiều địa phương đã chủ động đề xuất, giới thiệu 21 đồng chí là cán bộ công an cấp huyện tham gia ban chấp hành, ban thường vụ.
Và được bầu giữ chức danh Phó Bí thư Đoàn quận, huyện.
Thị xã, thành phố thuộc tỉnh.
Kết quả nêu trên càng khẳng định tính đúng đắn, kịp thời của chủ trương.
Đây cũng là tiền đề quan trọng để đạt mục tiêu đến năm 2027, 100%
Ban chấp hành đoàn thanh niên các xã, phường, thị trấn có cán bộ công an chính quy tham gia.
Và giữ chức danh Phó Bí thư kiêm nhiệm theo nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương.
Về đẩy mạnh xây dựng công an xã thị trấn đáp ứng yêu cầu trong tình hình mới.
Đến đây, phần trình bày của tôi cũng xin được kết thúc.
Mời quý vị tiếp tục theo dõi những nội dung đáng chú ý khác.
Mở rộng điều tra vụ án vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Do Nguyễn Văn Hậu và đồng phạm thực hiện xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn.
Viết tắt là tập đoàn Phúc Sơn.
Công ty Cổ phần Đầu tư Thương mại và Bất động sản Thăng Long và các đơn vị có liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an quyết định khởi tố bổ sung vụ án về các tội.
Nhận hối lộ, vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi.
Xảy ra tại tỉnh Vĩnh Phúc, tỉnh Quảng Ngãi, tỉnh Vĩnh Long và các đơn vị có liên quan.
Khởi tố bị can, bắt bị can để tạm giam, khám xét đối với 9 bị can bao gồm.
Bà Hoàng Thị Thúy Lan, Bí thư Tỉnh ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc.
Ông Lê Duy Thành, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân, đại biểu Hội đồng nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc. Cùng.
Tội nhận hối lộ. 3. Ông Cao Khoa, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi.
Ông Đặng Văn Minh, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân, đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi.
Nguyên Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi cùng về tội nhận hối lộ.
Ông Hà Hoàng Việt Phương, trưởng ban quản lý khu kinh tế Dung Quất và các khu công nghiệp, nguyên Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi.
Ông Phạm Ngọc Thủy, Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải, nguyên trưởng phòng kỹ thuật và chất lượng Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi.
Ông Lê Quốc Đạt, Giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông, nguyên trưởng phòng Quản lý đầu tư Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi.
Ông Phạm Ngọc Cương, Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Phúc Sơn, cùng về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Ông Đặng Trung Hoành, Chánh văn phòng huyện ủy huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long về tội lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi.
Ngày 8 tháng 3 năm 2024, sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tổ chức thi hành theo đúng quy định pháp luật.
Hiện cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang củng cố tài liệu, chứng cứ đối với sai phạm của các bị can đã khởi tố, đồng thời tiếp tục mở rộng điều tra vụ án, làm rõ các sai phạm khác của tập đoàn Phúc Sơn tại các địa phương và các đơn vị có liên quan, áp dụng các biện pháp theo quy định của pháp luật để thu hồi triệt để tài sản cho nhà nước.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an kêu gọi các đối tượng có liên quan trong vụ án này khẩn trương đầu thú, tố giác tội phạm và khắc phục hậu quả để được hưởng chính sách khoan hồng của pháp luật.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục phần thẩm vấn và xét hỏi các bị cáo trong phiên xét xử sơ thẩm vụ án xảy ra tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và các công ty đơn vị tổ chức có liên quan.
Tại tòa, bị cáo Đỗ Thị Nhàn, cựu Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2, Cục 2, Cơ quan Thanh tra Giám sát Ngân hàng, Ngân hàng Nhà nước thừa nhận hành vi và tội danh nhận hối lộ 5,2 triệu đô la Mỹ từ bị cáo Trương Mỹ Lan, cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Vạn Thịnh Phát trong cáo trạng tương ứng phù hợp với lời khai báo tại cơ quan điều tra.
Bị cáo Nhàn cũng bổ sung thêm lời khai so với nội dung đã trình bày ở cơ quan điều tra và đã được kết luận điều tra ghi nhận là bị cáo đã nhận tiền.
Từ bị cáo Võ Tấn Hoàng Văn nhưng vẫn giữ nguyên chưa sử dụng.
Theo cáo trạng, trong quá trình Ngân hàng Nhà nước thanh tra tại SCB hai lần vào năm 2017 và 2018.
Để che giấu thực trạng đặc biệt yếu kém và các sai phạm tại SCB.
Bị cáo Trương Mỹ Lan đã trực tiếp gặp gỡ, bàn bạc, trao đổi với trưởng đoàn thanh tra là Đỗ Thị Nhàn.
Đồng thời chỉ đạo cựu tổng giám đốc SCB Võ Tấn Hoàng Văn đưa cho bị cáo Nhàn 5,2 triệu đô la Mỹ.
Tương đương với 118 tỷ đồng.
Đỗ Thị Nhàn đã chỉ đạo thành viên trong đoàn thanh tra báo cáo không trung thực.
Không đầy đủ về các sai phạm của SCB, cố tình che giấu, làm nhẹ sai phạm của SCB.
Và kiến nghị đề xuất tạo điều kiện cho SCB được tái cơ cấu.
Lực lượng chức năng tỉnh Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Trị đang hoàn chỉnh hồ sơ chuyển cho.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị để tiếp tục điều tra truy tố hai đối tượng.
Có hành vi mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Trước đó ngày 3 tháng 3 tại nhà nghỉ Mường Thái có địa chỉ tại huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang hai đối tượng là Trần Quang Ánh và Nguyễn Tiến Dương.
Cùng chú tại huyện Hướng Hóa.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ tang vật gồm 6.000 viên ma túy tổng hợp.
Một xe máy, một điện thoại di động và nhiều tài liệu có liên quan.
Qua đấu tranh khai thác, hai đối tượng đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Trong khi đó, 26 đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa tại nhà của Trần Văn Dũng.
Sinh năm 1972, ở thị trấn Vĩnh Lộc, huyện Vĩnh Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thanh Hóa bắt quả tang.
Thu giữ tại khu vực đánh bạc 242 triệu đồng và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Đây là ổ nhóm đánh bạc chuyên nghiệp, tập trung nhiều đối tượng hình sự.
Có nhiều tiền án tiền sự ở nhiều địa phương khác nhau đến tham gia đánh bạc.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận sới bạc này là do Trịnh Đình Tải.
Sinh năm 1971, Trịnh Việt Linh sinh năm 1990 và Trần Văn Dũng.
Sinh năm 1972, cùng ở huyện Vĩnh Lộc đứng ra tổ chức.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.